Đang nói ở đây là trong số các doanh nghiệp xuất khẩu gạo bị Mỹ trả hàng về.
Có rất nhiều doanh nghiệp lớn có kinh nghiệm thị trường và sản xuất gạo tốt.
Chất lượng cao, uy tín, đi các thị trường khó tính như EU, Nhật Bản, Hàn Quốc nhiều năm qua.
Đại diện một trong số các doanh nghiệp trên cho rằng.
Mỹ công bố dư lượng các hoạt chất quá thấp để gây khó cho các doanh nghiệp Việt.
Nếu dư lượng isopropylene trong gạo Nhật quy định là 0.05 ppm.
Nhưng trong đó Mỹ là 0.0015 và hiện nay là không luôn.
Thì cái này bây giờ chúng ta chạy theo đưa nông dân Việt Nam ngang bằng với nông dân Mỹ.
Liệu có thể làm được không?
Thấy không? Đây là hàng rào kỹ thuật.
Đây là vấn đề các cái đòn chính trị khác thì tôi nghĩ rằng cái này chỉ có nhà nước.
Trong khi Việt Nam không công bố.

trong các đoàn chánh trị khác tôi nghĩ rằng cái này chỉ có nhà nước
Hai hoạt chất bị cảnh báo, có 8 hoạt chất thuốc bảo vệ thực vật trong gạo.
Thường có dư lượng vượt mức cho phép.
Tuy nhiên, tại Việt Nam, các hoạt chất này vẫn chưa bị cấm tuyệt đối.
Và các cơ quan kiểm định gạo của Việt Nam cũng chưa đạt chuẩn quốc tế.
Để giúp doanh nghiệp kiểm tra hiệu quả.
Trong cái thông tư 46 của Bộ Y tế đó thì là vẫn hoàn toàn thiếu các cái hoạt chất này.
Thì ở Việt Nam mình là có rất nhiều phòng xét nghiệm là có thể xét nghiệm tất cả.
Các dư lượng mà như tôi đã đề cập.
Nhưng mà là không có phòng thí nghiệm nào mà đạt cái chuẩn là quốc tế.
Gần đây thì có SGS Thành phố Hồ Chí Minh là họ đăng ký cái tiêu chuẩn châu Âu.
Thì khả năng là sẽ được là chấp nhận.
Nhưng mà có thể nói chung là không có cái phòng xét nghiệm nào mà đạt chuẩn quốc tế cả.
Tình trạng các doanh nghiệp lớn của Việt Nam liên tục bị Mỹ trả hàng về.
Vì dư lượng các hoạt chất thuốc bảo vệ thực vật vượt mức cho phép.
Khiến uy tín của lúa gạo Việt Nam bị ảnh hưởng nặng.
Thậm chí có thể dẫn tới việc Mỹ cấm nhập khẩu lâu dài đối với gạo Việt Nam.
Vâng, thưa ông Nguyễn Đình Bích, qua phóng sự vừa rồi chúng ta cũng nhận thấy một cái thực tế đáng buồn.
Đó là nhiều sản phẩm lúa gạo của chúng ta gặp phải tình trạng là bị trả về.
Bị đối tác trả về khi mà xuất sang thị trường Hoa Kỳ.
Ông có bình luận như thế nào về hiện tượng này ạ?
Trước hết thì chúng ta có thể thấy rằng là cái thị trường Hoa Kỳ.
Là cái thị trường tiêu thụ gạo không lớn của Việt Nam.
Chỉ khoảng 60.000 tấn một năm thôi trong những cái năm gần đây.
Khối lượng gạo này nó chỉ chiếm 1% cái tổng khối lượng gạo xuất khẩu hàng năm khoảng 6 triệu tấn của chúng ta hiện nay ra thị trường thế giới.
Đó là chưa kể cái phần mà gạo xuất khẩu tiểu ngạch sang thị trường Trung Quốc.
Tuy nhiên theo tôi cái thực trạng này nó lại là cái tiếng chuông cảnh báo đối với gạo xuất khẩu của Việt Nam.
Bởi lẽ rõ ràng cái tình trạng mà các doanh nghiệp, rất nhiều doanh nghiệp bị thị trường này trả gạo về.
Thì nó chứng tỏ một cái thực tế rằng là chất lượng gạo của chúng ta xuất khẩu ra thị trường thế giới nó có vấn đề gì đó.
Có vấn đề gì đó thì mới bị trả về nhiều đến như vậy.
Do vậy tôi nghĩ rằng là đây là cái điều mà mặc dù thị trường này nhập khẩu gạo của chúng ta rất.
nhưng mà chúng ta lại không thể trả về
Chúng ta lại đặc biệt phải quan tâm bởi cái yếu tố chất lượng.
Vâng, thưa ông, vậy thì có hay không tình trạng các hàng rào kỹ thuật được phía Mỹ dựng nên?
Để gây khó cho các sản phẩm lúa gạo của Việt Nam xuất khẩu sang thị trường này.
Như là đề cập của doanh nghiệp Lộc Trời trong phóng sự mà chúng ta vừa theo dõi.
Theo lẽ thông thường thì cái suy đoán này là không có cơ sở.
Bởi lẽ cái khối lượng gạo xuất khẩu của chúng ta ấy, sang thị trường Hoa Kỳ trong 9 tháng đầu năm nay mới đạt con số rất thấp.
Thấp rất xa so với cái mức mà khoảng 600.000 tấn mà chúng ta 60 ngàn.
Tấn mà chúng ta đạt được trong những cái năm vừa rồi.
Tuy nhiên ở cái thời điểm này lại có thể có một cái lý do khác để suy đoán theo cái hướng này.
Đó là cái rào cản kỹ thuật.
Bởi rằng là chúng ta đang khó khăn về thị trường xuất khẩu gạo.
Cho nên rằng là đây là một trong những cái thị trường mà nhập khẩu gạo của chúng ta với giá.
Là khá tốt.
Cho nên rất có thể là các cái doanh nghiệp mà ở thời điểm hiện tại.
Các doanh nghiệp của chúng ta ồ ạt xuất khẩu gạo sang đây.
Và với cái khối lượng mà nhiều ở trong cái thời điểm.
Cùng một thời điểm như vậy thì có thể rằng là cũng có cái rào cản kỹ thuật nào đó được dựng lên.
Để ngăn bớt cái dòng gạo của Việt Nam đổ vào cái thị trường Hoa Kỳ ở thời điểm hiện tại.
Tuy nhiên tôi vẫn phải khẳng định rằng là từ đầu năm đến nay.
Khối lượng gạo xuất khẩu của chúng ta vào thị trường Hoa Kỳ giảm mạnh so với cùng kỳ những cái năm gần đây.
Vâng, vậy thì theo ông, các cơ quan quản lý nhà nước cần phải có những cái giải pháp như thế nào?
Trong cái thời điểm hiện tại để hỗ trợ các cái doanh nghiệp xuất khẩu gạo của chúng ta?
Tôi nghĩ rằng là các cái cơ quan quản lý nhà nước đóng vai trò không lớn trong cái việc này.
Ngoài cái việc là đàm phán với lại phía đối tác.
Xem là cái hàng rào kỹ thuật ấy nó như thế nào để mà cảnh báo cho các cái doanh nghiệp.
Tuy nhiên câu chuyện quan trọng nhất, tôi nghĩ vấn đề mấu chốt nhất vẫn là ở các doanh nghiệp.
Vì các doanh nghiệp chắc chắn hiểu rằng là cái thị trường Hoa Kỳ là cái thị trường đòi hỏi chất lượng gạo rất khắt khe.
Cho nên khi xuất khẩu sang thị trường này thì các doanh nghiệp phải nắm vững cái yêu cầu của thị trường này.
Để mà chúng ta chuẩn bị gạo và xuất khẩu vào cái thị trường này.
Bởi lẽ rằng là khi họ đòi hỏi khắt khe như thế mà các doanh nghiệp không kiểm tra chất lượng gạo của mình tốt trước khi ký hợp đồng.
Trước khi mà xuất sang đây ấy, thì chúng ta rơi vào cái tình trạng rằng là hàng bị trả về.
Vừa tốn kém mà lại vừa mất uy tín của chính chúng ta ở cái thời điểm hiện tại.
Bên cạnh cái việc mà chúng ta tiếp tục đàm phán thương thảo với đối tác.

Thì cũng có ý kiến cho rằng là chúng ta cần phải có những cái trung tâm kiểm nghiệm đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Để cho ra những cái kết quả đảm bảo rằng cái sản phẩm lúa gạo của chúng ta đạt tiêu chuẩn xuất khẩu sang các cái thị trường khó tính như là thị trường Hoa Kỳ.
Ông chia sẻ như thế nào về điều này ạ?
Tôi nghĩ rằng là một cái quốc gia mà xuất khẩu gạo trên quy mô lớn gần 30 năm nay mà chúng ta không có cái cơ quan mà kiểm tra chất lượng gạo nó tốt.
Thì rõ ràng đây là một cái thiếu sót.
Tôi được biết rằng là các cái doanh nghiệp xuất khẩu gạo của chúng ta khi mà cần kiểm tra những cái yếu tố nào đó ở trong gạo.
Thì chúng ta lại phải gửi cái gạo đó sang Thái Lan để kiểm tra chất lượng.
Và rõ ràng như vậy.
Thì nó vừa tốn kém mà vừa mất thời gian.
Tôi nghĩ rằng là có lẽ rằng là đây là một trong những cái điều mà khiếm khuyết rất lớn của cái hoạt động quản lý, điều hành.
Cũng như là cái hoạt động kinh doanh xuất khẩu của chúng ta cho tới thời điểm này.
Và dường như là chúng ta cần phải nhanh chóng gấp rút giải quyết cái vấn đề này.
Vâng, đúng vậy.
Để có thể đảm bảo được cái hoạt động xuất khẩu của chúng ta.
Thêm một giải pháp nữa được đưa ra.
Đó là việc xử lý nghiêm những cái doanh nghiệp mà dường như là có cái sự xuất khẩu một cách ồ ạt.
Những cái sản phẩm chưa đạt được tiêu chuẩn để đến những cái thị trường như là Hoa Kỳ.
Điều này thì gây ảnh hưởng đến cái hình ảnh xuất khẩu gạo chung của Việt Nam.
Cũng như là thương hiệu xuất khẩu lúa gạo chung của Việt Nam.
Ông chia sẻ như thế nào về giải pháp này ạ?
Tôi nghĩ rằng là rõ ràng ấy.
Đây là một cái điều mà chúng ta cần đặc biệt phải chú ý.
Bởi như tôi nói ấy,
Là thị trường Hoa Kỳ dù chỉ chiếm có một.
Chưa tới 1% tổng khối lượng gạo xuất khẩu của chúng ta hàng năm.
Nhưng mà đây là cái thị trường mà có lẽ rằng các nhà nhập khẩu gạo trên thị trường thế giới.
Họ luôn luôn nhìn vào để họ soi.
Bởi vì những cái quốc gia mà đòi hỏi chất lượng gạo không cao ấy.
Thì họ có thể vin vào cái cớ này.
Gạo của các ông không bảo đảm chất lượng.
Để mà lấy đó là một cái điều kiện để mặc cả giá.
Thì rõ ràng chúng ta cần phải có những cái bước đi mà.
Tôi nghĩ rằng là triệt để.
Để mà giảm thiểu cái tình trạng mà gạo chất lượng không bảo đảm bị trả về như thời gian vừa rồi.
Phải chăng là chúng ta cũng nên nghĩ tới cái phương án nghiên cứu những cái thị trường ít khó tính hơn thị trường Hoa Kỳ hay không ạ?
Rõ ràng là bên cạnh những cái thị trường mà đã có.
Mà có cái khối lượng gạo xuất khẩu lớn.
Thì Việt Nam vấn đề đặt ra đối với Việt Nam chúng ta cũng phải tiếp tục là tìm kiếm thêm.
Những cái thị trường mới.
Và những cái thị trường mới này ấy, thì như chúng ta biết ấy, là nói chung là đều đòi hỏi cái chất lượng rất khắt khe.
Thì chúng ta mới có thể thâm nhập vào được. Là đối thủ cạnh tranh lớn nhất của chúng ta là Thái Lan.
Thì họ có trên dưới 200 cái thị trường xuất khẩu gạo.
Và do vậy là khi có những cái thị trường nào đó mà bị trục trặc mà gạo không xuất khẩu vào được ấy.
Thì họ có vô vàn những cái phương án khác nhau để xử lý tình huống.
Còn chúng ta thì chúng ta phụ thuộc vào mấy cái thị trường chủ yếu ở khu vực Đông Nam Á và thị trường Trung Quốc.
Cho nên rằng là khi những cái thị trường này mà chúng ta gặp khó.
Thì lập tức toàn bộ cái hoạt động xuất khẩu gạo của chúng ta bị lâm vào tình huống khó khăn.
Rõ ràng vấn đề của chúng ta đặt ra trong nhiều năm tới là nâng cao chất lượng.
Phải có gạo có thương hiệu để chúng ta rải gạo ra thị trường, nhiều cái thị trường ở trên thế giới hơn.
Bên cạnh việc gạo của chúng ta bị trả về từ thị trường Mỹ.
Thì chúng ta cũng đang gặp phải năm nay thì chúng ta cũng gặp phải khó khăn trên thị trường Trung Quốc.
Do xuất phát từ Nghị định thư Việt Nam Trung Quốc ạ.
Chúng ta bị kiểm tra một cách gắt gao hơn về an toàn vệ sinh thực phẩm đối với các sản phẩm lúa gạo xuất khẩu sang thị trường này.
Vậy thì tại cái thời điểm hiện nay khó như vậy, giá gạo lại thấp như vậy.
Thì chúng ta cần phải có cái giải pháp cấp bách như thế nào?
Nói về thị trường Trung Quốc ấy, thì tôi phải lưu ý thêm một cái điểm như thế này.
Năm nay Trung Quốc vẫn tiếp tục được mùa.
Và cái khối lượng gạo nhập khẩu của Trung Quốc năm nay dự kiến sẽ giảm.
Trong đó thì lại có một cái điểm rất đáng lưu ý nữa.
Đó là Trung Quốc và Thái Lan thì có cái hợp đồng xây dựng đường sắt.
Nối từ biên giới Lào và Thái Lan về tới tận Bangkok.
Và liên quan đến cái công trình xây dựng này là.
Những cái hợp đồng chính phủ Thái Lan và Trung Quốc, hợp đồng liên chính phủ.
Cho tới thời điểm này thì đã có 3 triệu tấn gạo được ký theo những cái hợp đồng như thế này.
Và do vậy tôi nghĩ rằng là bản thân Trung Quốc ấy, hạn chế nhập khẩu gạo của Việt Nam.
Thắt chặt cái nhập khẩu gạo của Việt Nam.
Rõ ràng vấn đề đặt ra với chúng ta rằng là trong cái điều kiện khó khăn về thị trường như thế.
Thì rõ ràng bài toán đa dạng hóa cái thị trường xuất khẩu là vấn đề đặt ra của chúng ta.
Không chỉ trong năm nay mà tôi nghĩ còn trong nhiều năm tới nữa.
Chúng ta phải rốt ráo để giải quyết theo cái hướng đi này.
Và bên cạnh đó là tích cực đẩy mạnh xây dựng thương hiệu.
Để dù là thị trường trong nước hay là thị trường xuất khẩu nước ngoài.
Thì chúng ta vẫn có những cái sản phẩm gạo có thương hiệu và được ưa chuộng, đúng không ạ?
Vâng, đó là vấn đề cơ bản nhất của gạo Việt Nam.
Bởi lẽ tôi nghĩ rằng là sau gần 30 năm rồi mà chúng ta.
Gạo của chúng ta phần lớn vẫn không có thương hiệu ở trên thị trường thế giới.
Đó là một cái tồn tại mà quá lớn đối với gạo Việt Nam.
Nếu như không thay đổi thì tình trạng khó khăn nó sẽ còn kéo dài.
Mà nó sẽ kéo dài liên tục năm này qua năm khác.
Trừ những cái năm mà thế giới mất mùa gạo.
Cái nhu cầu tiêu dùng gạo cao, có gạo nào cũng có thể xuất khẩu được.
Tôi lấy thí dụ như thời điểm năm.
1998 chẳng hạn, hay là năm 2008 hoặc là năm hai nghìn.
Nhưng mà khi thị trường thế giới mà không rơi vào cái tình huống như thế này.
Thì chúng ta lại khó khăn nếu như gạo của chúng ta không bảo đảm chất lượng.
Không có thương hiệu tin cậy đối với người tiêu dùng.
Một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ của ông Nguyễn Đình Bích dành cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Trong năm 2016 từ mức 6,5 triệu tấn xuống còn 5,7 triệu tấn.
Đây là mức thấp nhất trong vòng 8 năm qua liên quan đến hoạt động xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Và để đạt được mục tiêu này thì cũng không phải là điều đơn giản.
Điều này thì cho thấy chúng ta cần phải có những thay đổi để duy trì được vị trí dẫn đầu.
Trong việc xuất khẩu gạo ra thế giới.
Trong khi đó thì ngay tại sân nhà vẫn đang xảy ra tình trạng mất dần thị phần.
Chúng tôi sẽ đề cập đến chủ đề này trong chương trình ngày mai.
Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.